Theo thông tin từ tỉnh Lạng Sơn cho biết, đến nay phía Quảng Tây Trung Quốc vẫn chưa khôi phục hoạt động thông quan hàng hóa tại các cặp cửa khẩu phụ.
Lối mở biên giới với Lạng Sơn, do đó các thương nhân doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa qua Lạng Sơn cần chủ động điều tiết kế hoạch tiêu thụ sản phẩm.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn vẫn chỉ duy trì thực hiện thông quan hàng hóa đối với 5 trên 12 cặp cửa khẩu.
Bao gồm hai cửa khẩu quốc tế là Hữu Nghị và ga đường sắt Đồng Đăng, cửa khẩu chính Chi Ma, các cửa khẩu phụ Tân Thanh và Cốc Nam.
Ngoài việc chưa mở lại thông quan các cặp cửa khẩu phụ, cặp chợ, lối mở biên giới, phía Quảng Tây Trung Quốc vẫn đang tiếp tục áp dụng thực hiện kiểm hóa 100% hàng hóa có nguồn gốc xuất xứ từ Việt Nam, chủ yếu là các mặt hàng nông sản.
Trước tình hình nêu trên, Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn đã có văn bản gửi Sở Công Thương các tỉnh, thành phố và các hiệp hội ngành hàng doanh nghiệp có hàng hóa xuất khẩu qua Lạng Sơn.
Đề nghị thường xuyên theo dõi sát cập nhật thông tin xuất nhập khẩu hàng hóa tại các cửa khẩu, chủ động kế hoạch sản xuất, điều tiết lượng hàng hóa xuất khẩu, tránh để xảy ra ùn tắc, gây thiệt hại cho người dân và doanh nghiệp.